Dù là tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn nhưng sau 3 năm thực hiện đề án mỗi xã phường một sản phẩm ô cốp giai đoạn 2018 đến năm 2020, tỉnh Bắc Kạn là địa phương đứng thứ hai trên cả nước về số lượng các sản phẩm được gắn sao.
Chương trình ô cốp đã thúc đẩy phát triển sản xuất hàng hóa, nâng cao thu nhập cho người dân.
Từ năm 2018 đến nay, tỉnh Bắc Kạn đã có hơn 130 sản phẩm ô cốp, trong đó 13 sản phẩm 4 sao, 118 sản phẩm 3 sao.
Hiện nay, hai sản phẩm là miến rong Tài Hoan và Nano Curcumin Bắc Hà đang hoàn thiện hồ sơ tham gia đánh giá sản phẩm ô cốp quốc gia.
Chất lượng của các sản phẩm ô cốp không ngừng được nâng lên. 100% các sản phẩm có bao bì đẹp, thông tin đầy đủ theo quy định.
Sản phẩm được đăng bán trên sàn giao dịch điện tử và ký kết tiêu thụ sản phẩm với một số trung tâm thương mại lớn.
Từ chỗ sản xuất nông nghiệp manh mún, nhỏ lẻ, hiện nay Bắc Kạn đã xây dựng được một số vùng chuyên canh lớn như vùng trồng cam, quýt, hồng không hạt, cây nghệ, rong giềng.
Đây là nguồn nguyên liệu để Bắc Kạn tiếp tục phát triển thêm một số sản phẩm ô cốp khác cung cấp ra thị trường.